Bản vẽ xin cấp phép xây dựng theo mẫu do Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề xuất Bộ Xây dựng sẽ giảm phiền hà cho người dân trong việc xin xây dựng, hoàn công nhà.
Bài viết đơn giản bản vẽ cấp phép xây dựng, người dân và cơ quan quản lý đều khỏe trên báo Tuổi Trẻ.
Bản vẽ xin cấp phép xây dựng vừa được đề xuất chỉ thể hiện các tiêu chí cơ bản như mặt bằng các tầng, mặt cắt, ranh giới khu đất, danh kiến trúc, danh ban công, số tầng, chiều cao công trình.
Chuyên gia xây dựng cho biết, với bản vẽ này thì người dân sẽ không cần làm bản vẽ khi xin giấy phép xây dựng.
Người dân chỉ nộp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và đơn xin cấp phép xây dựng.
Cơ quan cấp phép sẽ chiếu theo quy hoạch của khu vực rồi cung cấp bản vẽ kèm giấy phép xây dựng.
Và cũng với bản vẽ này, việc quản lý trật tự xây dựng sẽ đơn giản, nhẹ nhàng hơn.
Nhiều ngày nay, người dân sinh sống ở khu vực ngoại thành Hà Nội rất bức xúc khi hàng ngày có hàng trăm xe tải.
Chở vật liệu xây dựng, hàng hóa chạy từ sáng sớm đến đêm khuya, gây tiếng ồn, bụi bẩn, mất an toàn giao thông.
Mối lo từ xe quá tải là bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, nguyên nhân chủ yếu là do các xe muốn rút ngắn thời gian vận chuyển.
Nên cố tình chở hàng quá tải trọng, che chắn cầu thả và thường di chuyển vào ban đêm để tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Trong khi đó, chế tài xử phạt còn rất nhẹ, chỉ từ 2 đến 4 triệu đồng, chưa đủ sức răn đe. Các cơ quan chức năng đề xuất.
Tăng chế tài xử phạt, trong đó ngoài xử phạt lái xe như quy định hiện hành nên xử phạt cả chủ xe để đủ sức gian đe.
Bên cạnh đó, cần phối hợp với chính quyền địa phương giám sát, có căn cứ xử phạt xe chở quá tải, quá khổ.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.